Thưa quý vị, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang phối hợp cùng với phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội biên phòng Điện Biên.
Và Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang vừa bắt quả tang một đối tượng nam giới về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin, 400 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 18 h 30 phút ngày 3 tháng 10, tổ công tác làm nhiệm vụ tại khu vực bản Na Láy ở xã Na Ư, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Thì phát hiện một người đàn ông đi xe máy di chuyển từ hướng cửa khẩu quốc tế Tây Trang về phía tổ công tác có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh yêu cầu dừng lại để kiểm tra, nhưng người đàn ông này đã tăng ga bỏ chạy.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi và khống chế, phát hiện đối tượng cất giấu trong người một túi ni lông màu đen có chứa hai bánh heroin và 400 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai nhận là Lò Văn Nghiên, trú tại tỉnh Điện Biên. Số ma túy trên, Nghiên vận chuyển thuê cho một người đàn ông chưa rõ danh tính.
Với số tiền công là 10 triệu đồng.